Chủ tịch Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ký gửi hai công văn tới Bộ Công Thương, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đề nghị thu hồi giấy phép hoạt động điện lực và giấy phép khai thác sử dụng nước mặt.
Đối với chủ đầu tư dự án thủy điện Thượng Nhật tại huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết Thủy điện Thượng Nhật đã tích nước trái phép trong thời gian dài.
Đặc biệt trong đợt mưa lũ vừa qua.
Công trình này đã không nghiêm túc chấp hành chỉ đạo công tác ứng phó thiên tai của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Không duy trì cửa van ở trạng thái mở hoàn toàn, không tuân thủ quy trình vận hành hồ chứa.
Và không tuân thủ theo lệnh điều hành vận hành hồ chứa của chính quyền địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đề nghị Bộ Công Thương chỉ đạo Cục Điều tiết Điện lực.
Xem xét thu hồi giấy phép hoạt động điện lực trong lĩnh vực hoạt động phát điện cấp.
Đối với chủ đầu tư thủy điện Thượng Nhật, đồng thời đề nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Chỉ đạo Cục Quản lý Tài nguyên nước xem xét tước quyền sử dụng giấy phép.
Hoặc thu hồi giấy phép khai thác sử dụng nước mặt đã cấp cho công ty này.